Dân xuất khẩu lao động, nhưng Trần Thị Hằng Nga, chú xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu, vẫn giới thiệu mình làm giám đốc công ty chuyên đưa người đi xuất khẩu lao động, từ đó nhận hồ sơ của hàng trăm công dân có nhu cầu. Sau thời gian theo dõi, ngày 19 tháng 5 năm 2024, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An khởi tố bắt tạm giam Trần Thị Hằng Nga về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khám xét chỗ ở của Nga, cơ quan chức năng thu giữ một máy tính xách tay, CPU máy tính bảng, ba chiếc điện thoại di động, nhiều hộ chiếu và nhiều tăng vật khác.
Bước đầu cơ quan công an xác định, chỉ tính từ đầu năm 2022 đến giữa năm 2023, Nga đã tiếp nhận hơn 500 công dân tại nhiều tỉnh thành trong cả nước có nhu cầu đi du lịch, xuất khẩu lao động nước ngoài với tổng số tiền hơn 20 tỷ đồng.
Tất cả số tiền nhận từ các công dân, Nga dùng trả nợ và tiêu xài cá nhân. Hiện vụ việc đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố vụ án, khởi tố ba bị can Huỳnh Hồng Danh.
Chú huyện Phú Ninh, giám đốc công ty cổ phần xây dựng hạ tầng Quảng Nam về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Nguyễn Tiện, chú huyện Quế Sơn, nhân viên công ty cổ phần xây dựng hạ tầng Quảng Nam về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và Tô Văn Thanh, chú huyện Quế Sơn, giám đốc công ty cổ phần xây dựng Đại Lộc về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Quá trình điều tra xác định, năm 2024.
Công ty cổ phần xây dựng hạ tầng Quảng Nam do Huỳnh Hồng Danh làm giám đốc tham gia dự thầu hạng mục hệ thống cấp điện và chiếu sáng, hệ thống cấp nước công trình, khu dân cư tái định cư, đường dẫn vào cầu Kỳ Phú 1 và 2 mở rộng do Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Tam Kỳ làm chủ đầu tư.
Trong quá trình lập hồ sơ, Danh cùng với Tiện và Thanh thực hiện việc làm giả một văn bản không ghi số của Ủy ban nhân dân xã Đại Lãnh và gửi Trung tâm Phát triển Quỹ đất Tam Kỳ với nội dung.
Công ty cổ phần xây dựng Trường Phát Quảng Nam có thực hiện công trình xây mới đường ống nước sạch tổ 9, thôn Hà Dục Đông.
Thực tế công trình này do công ty cổ phần xây dựng Đại Lộc thi công. Sau đó các đối tượng gửi văn bản giả trên cho Trung tâm Phát triển Quỹ đất Tam Kỳ để chứng minh năng lực kinh nghiệm của công ty trong hồ sơ đấu thầu.
Một đường dây sản xuất giấy phép lái xe và đăng ký xe giả vừa bị công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa đấu tranh triệt phá.
Đường dây này do đối tượng Lê Xuân Giáp, sinh năm 1994, ở thị trấn Nga Sơn, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa cầm đầu.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ đầu năm 2024 đến khi bị bắt, Giáp đã chỉ đạo các đối tượng trong đường dây của mình sử dụng máy vi tính thực hiện việc chạy quảng cáo trên mạng xã hội Facebook về việc nhận làm các loại giấy tờ giả như giấy đăng ký xe, giấy khám sức khỏe, giấy phép lái xe.
Sau khi có khách đặt hàng, các đối tượng đã in các loại giấy tờ giả.
Đóng gói kín và câu kết với Hoàng Thị Hạnh là nhân viên bưu cục Đò Lèn để chuyển phát nhanh số giấy tờ giả này cho khách hàng.
Mỗi loại giấy tờ giả, Giáp thu từ 800 đến 1 triệu đồng và chia cho các đối tượng theo tỷ lệ thỏa thuận.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng này đã làm giả và tung ra thị trường trên cả nước khoảng 2.000 giấy phép lái xe và đăng ký xe giả, thu lợi bất chính khoảng 1,5 tỷ đồng.
Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng quốc gia vừa phát đi cảnh báo, người dân cần lưu ý, cẩn trọng khi chia sẻ những thông tin cá nhân lên mạng.
Bởi thời gian qua đã rất nhiều người bị những đối tượng xấu sử dụng, sao lưu những thông tin, hình ảnh cá nhân của người khác để tạo ra các bẫy lừa đảo trên không gian mạng.
Biên tập viên Minh Phương rất bất ngờ và bực dọc khi thời gian gần đây đã bị kẻ xấu lấy hình ảnh cá nhân của mình trên Facebook để giả danh tạo ra một Facebook tương tự, kết bạn tâm sự với nhiều người.
Rồi giả vờ khó khăn để mượn tiền.
Khi mà sử dụng Facebook thì tôi cũng bắt gặp một số cái tình trạng là có những đối tượng sử dụng hình ảnh của tôi để lập một cái trang Facebook khác và nhắn tin kết bạn với các bạn bè và bắt đầu hỏi mượn tiền.
Thực sự thì cái điều này đã làm tôi cảm thấy rất là hoang mang và lo lắng bởi khi mà có cái tình trạng như vậy xuất hiện.
Không chỉ giả danh nghệ sĩ, biên tập viên, người nổi tiếng để kết bạn làm quen, tâm sự rồi lừa đảo mượn tiền.
Những đối tượng xấu còn giả danh cả những lãnh đạo cấp cao để dụ lừa người dân.
Đây là đối tượng Lê Văn Sự vừa bị công an bắt và khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng mạo danh là Trung tướng Công an rồi nhắn tin qua nhiều nền tảng mạng xã hội để lừa đảo chiếm đoạt của 5 bị hại ở nhiều tỉnh thành khác nhau với số tiền 170 triệu đồng.
Chiếm đoạt tài sản thì các đối tượng này đã trực tiếp đánh vào lòng tham của các bị hại.
Về bản chất mà nói thì các cái lợi ích kinh tế.
Các cái tài sản này không thể tự nhiên nó có một cách dễ dàng như vậy được.
Khi mà phát hiện ra các thông tin đấy, đề nghị là quần chúng nhân dân cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để chúng tôi sẽ tiến hành các cái biện pháp điều tra xác minh.
Chúng ta không nên trao đổi những cái thông tin hoặc là chúng ta không nên giao kết qua không gian mạng.
Bởi vì là khi mà chúng ta chưa xác thực được là những cái người đưa ra thông tin hoặc là những người mà mình đang có nhu cầu để làm những cái việc.
Đó là chính xác là ai thì chúng ta nên thận trọng vì vậy.
Theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia, tình trạng lợi dụng hình ảnh của người khác để tạo ra các bẫy lừa đảo là không mới.
Song vẫn có nhiều nạn nhân mắc phải bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Chúng thường lấy ảnh và thông tin cá nhân của nhiều nhân vật nổi tiếng hay có ngoại hình thu hút, dễ nhìn nhằm tạo niềm tin.
Sau đó rụ rỗ đầu tư tài chính, mượn tiền rồi chiếm đoạt tài sản.
Tốt nhất là chúng ta hãy hạn chế chia sẻ hình ảnh.
Cũng như những thông tin nhạy cảm của cá nhân chúng ta lên trên không gian mạng.
Đặc biệt là những cái hình ảnh mà liên quan đến chính diện khuôn mặt.
Cũng như có đầy đủ các cái góc cạnh như khuôn mặt, chính diện khuôn mặt này.
Cái có thể các đối tượng có thể lợi dụng công nghệ cắt ghép sử dụng những hình ảnh đấy.
Tạo ra những cái eKYC hoặc những cái thông tin video deepfake để tiến hành lừa đảo người thân.
Cũng như lừa đảo những người xung quanh chúng ta.
Thì việc chia sẻ những thông tin nhạy cảm như hình ảnh.
Cũng như thẻ căn cước công dân trên không gian mạng thì hoàn toàn có thể bị các đối tượng lợi dụng.
Còn việc thứ hai là chúng ta luôn cảnh giác khi tiếp cận mọi cái thông tin trên không gian mạng.
Đặc biệt là những lời mời chào tham gia các game show.
Hoặc là đột nhiên chúng ta được người nổi tiếng liên hệ.
Mà trong khi trước đấy chúng ta chưa từng có mối quan hệ nào.
Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia đề nghị người dân cần cảnh giác.
Khi đăng tải thông tin và hình ảnh cá nhân lên mạng xã hội.
Đồng thời cẩn trọng trước những lời mời kết bạn từ các đối tượng lạ mặt qua mạng xã hội.
Ứng dụng hẹn hò online.
Cẩn trọng khi tham gia ứng dụng trang web đầu tư tài chính online.
Vì rất có thể sẽ gặp nhiều rủi ro.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo.
Người dân cần trình báo cơ quan công an để giải quyết kịp thời vụ việc theo quy định.
Khẩn trương giả soát, cắt giảm, đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Trong lĩnh vực đất đai, nhà ở xã hội, tín dụng.
Tài nguyên khoáng sản.
Đây là một trong những yêu cầu cụ thể được nêu rõ trong chỉ thị số 16 của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Ngày 20 tháng 5 năm 2024, yêu cầu các bộ ngành địa phương tiếp tục đẩy mạnh.
Cắt giảm, đơn giản hóa thủ tục hành chính phục vụ người dân doanh nghiệp.
Trong đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng các bộ, thủ trưởng cơ quan ngang bộ.
Cơ quan thuộc chính phủ khẩn trương giả soát, đề xuất phương án.
Cắt giảm, đơn giản hóa thủ tục hành chính trong lĩnh vực được giao.
Là thủ tục hành chính trong lĩnh vực đất đai, nhà ở xã hội, tín dụng, tài nguyên khoáng sản.
Và các giấy phép liên quan đến hoạt động kinh doanh theo kế hoạch cải cách thủ tục hành chính.
Tâm năm 2024 gửi Văn phòng Chính phủ chậm nhất trong tháng 5 năm 2024.
Để tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ, tổ chức thực hiện phương án ngay sau khi được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đồng thời, khẩn trương công bố đầy đủ thủ tục hành chính nội bộ giữa cơ quan hành chính nhà nước với nhau.
Và giữa các bộ, cơ quan với cục, vụ và tương đương, xác định đúng phạm vi, thẩm quyền ban hành thủ tục hành chính nội bộ.
Để giả soát, đơn giản hóa, đảm bảo mục tiêu yêu cầu đề ra tại quyết định số 1085 của Thủ tướng Chính phủ.
Tập trung triển khai cắt giảm, đơn giản hóa các thủ tục hành chính liên quan đến phiếu lý lịch tư pháp.
Theo chương trình cắt giảm, đơn giản hóa sau khi được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Nhằm cắt giảm yêu cầu nộp phiếu lý lịch tư pháp không hợp lý trong thực hiện thủ tục hành chính.
Đảm bảo tiến độ, thực chất, hiệu quả, đẩy mạnh công tác truyền thông trong cải cách thủ tục hành chính.
Để người dân, cộng đồng doanh nghiệp biết và đồng hành cùng chính phủ.
Sáng ngày 21 tháng 5, Ngân hàng Nhà nước cho biết đã đấu thầu thành công 79 lô, tương đương 7.900 lượng vàng.
Với tổng số thành viên trúng thầu là 9 thành viên, giá trúng thầu duy nhất là 89,42 triệu đồng một lượng.
Cao hơn 0,82 triệu đồng.
So với giá tham chiếu để tính tiền cọc mà Ngân hàng Nhà nước đưa ra trước phiên là 88,6 triệu đồng một lượng.
Tại phiên đấu thầu sáng nay, Ngân hàng Nhà nước vẫn giữ khối lượng vàng miếng chào thầu như mọi lần là 18.600 16.800 lượng.
Khối lượng đấu thầu tối thiểu và tối đa cũng được duy trì như hai phiên đấu thầu thành công gần đây.
Lần lượt là 5 lô và 40 lô. Mỗi thành viên dự thầu chỉ được đăng ký một mức giá tối thiểu.
Bằng hoặc cao hơn giá tham chiếu.
Như vậy, từ ngày 19 tháng 4 đến nay, Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức 8 phiên đấu thầu bán vàng miếng SJC.
Với tổng khối lượng trúng thầu là 35.100 lượng.
Ngân hàng Nhà nước dự kiến sẽ tiếp tục đấu thầu bán vàng miếng vào ngày 23 tháng 5.
Song dù lượn luôn mang đến cảm giác kích thích khám phá và thử thách bản thân.
Đặc biệt là giới trẻ.
Đây cũng là một trong số các hoạt động nhằm quảng bá kích cầu du lịch được tỉnh Quảng Ngãi tổ chức.
Nhằm thu hút khách du lịch đến với huyện Lý Sơn, hòn đảo được thiên nhiên ưu đãi nhiều thắng cảnh đẹp.
Với hơn 50 vận động viên đến từ 20 câu lạc bộ trên toàn quốc.
Giải dù lượn tỉnh Quảng Ngãi mở rộng năm 2024 đã thu hút sự tham gia, trải nghiệm của nhiều du khách.
Với chủ đề khám phá hòn đảo Lý Sơn cùng các nội dung tranh tài hấp dẫn.
Ở độ cao gần 200 mét, các vận động viên lần lượt biểu diễn trên bầu trời, mang đến nhiều trải nghiệm mới lạ. Nơi này nó đẹp nhưng mà cái độ trên cao thì nó ngắn, cái việc cất cánh.
Dù lượn là môn thể thao mạo hiểm, do đó công tác đảm bảo an toàn bay được ban tổ chức giải chuẩn bị kỹ lưỡng.
Các vận động viên tham gia thi.
Thi đấu được tuyển chọn hội tụ đầy đủ điều kiện bay. Tuyển chọn các vận động viên có trình độ thi đấu từ P3 trở lên và có.

Lần đầu đến và có những phi công thì đến đây rất nhiều lần và đánh giá là Lý Sơn là một cái điểm bay dù lượn rất là đẹp.

Sau 4 lần tổ chức giải.
Dù lượn đã trở thành sản phẩm du lịch đặc trưng của Quảng Ngãi nhằm quảng bá, tuyên truyền về chủ quyền biển đảo Tổ.
Quốc, giới thiệu quảng bá hình ảnh văn hóa con người huyện đảo.
Và tạo động lực phát triển kinh tế du lịch biển đảo Lý Sơn.
Đây là một cái điều kiện để Lý Sơn thu hút khách du lịch đến với Lý Sơn.
Và cũng là một cái môn chơi thể thao thường niên sẽ gắn kết Lý Sơn.
Và cho là một cái sân chơi cho khách du lịch khi ra Lý Sơn để du lịch.
Và cũng là một cái điểm nhấn để thu hút cái phát triển cái du lịch của đảo Lý Sơn.
Đây cũng là một cái điều mà chúng tôi cũng thấy là một môn mà du khách.
Và cũng như nhân dân Lý Sơn đông đảo trong nước và quốc tế sẽ cùng với ra Lý Sơn.
Để thưởng thức những cái môn dù lượn tại cái vùng biển đảo.
Lý Sơn là huyện đảo có tiềm năng rất lớn về phát triển du lịch.
Bên cạnh các hoạt động thể thao mạo hiểm, việc gìn giữ và phát huy giá trị văn hóa lịch sử lâu đời.
Cũng được địa phương chú trọng xây dựng trở thành sản phẩm du lịch chủ đạo.
Phục vụ gần 1.000 lượt du khách đến Lý Sơn mỗi ngày. Tiếp tục chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế Phương Nam. Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC cho rằng cần xóa bỏ độc quyền vàng miếng, tạo điều kiện cho doanh nghiệp.
Dập vàng miếng. Đề xuất này được bà Lê Thúy Hằng, Tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC đưa ra tại buổi họp báo kinh tế.
Xã hội định kỳ của thành phố Hồ Chí Minh.
Lý giải giá vàng trong nước tăng so với thế giới, bà Hằng cho rằng trước biến động.
Của tình hình thế giới như chiến tranh, lạm phát, còn trong nước các kênh chứng khoán.
Gửi tiết kiệm không còn hấp dẫn nên người dân lựa chọn vàng làm kênh đầu tư.
Về thị trường vàng hiện nay, bà Hằng đánh giá nguồn cung không có.
Nhu cầu quá lớn và là doanh nghiệp kinh doanh vàng nên SGC phải cân đối.
Nhiều doanh nghiệp vàng treo bảng giá mà có thể không bán.
Nhưng đối với SJC, doanh nghiệp buộc phải bán cho mỗi người một lượng.
Để có nguồn cung ra thị trường.
Nêu một số đề xuất về sửa đổi Nghị định 24, Tổng Giám đốc SGC cho rằng.
Nhà nước cần xóa bỏ độc quyền vàng miếng, tạo điều kiện cho doanh nghiệp kinh doanh vàng.
Được nhập vàng miếng, giúp đa dạng nguồn cung.
Khi đó, người dân dựa vào uy tín, thương hiệu doanh nghiệp để lựa chọn mua sản phẩm.
Bên cạnh đó, bà Hằng đề nghị cho doanh nghiệp được nhập vàng để có nguồn nguyên liệu.
Giúp tránh tình trạng nhập lậu vàng.
Ngoài ra, các cơ quan chức năng cần thanh kiểm tra để thị trường vàng phát triển lành mạnh.
Công bằng, tất cả doanh nghiệp bán vàng phải xuất hóa đơn theo quy định.
Mỹ Yên là siêu nút giao tại tỉnh Long An, kết nối ba trục giao thông lớn là.
Cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Trung Lương, Bến Lức, Long Thành và Vành đai 3.
Hiện thì các đường dẫn của nút giao này đã dần thành hình.
Ghi nhận tại nút giao Mỹ Yên, những khu vực có bãi đất gồ ghề, bùn lầy.
Lau lách trước kia nay đã được ủi phẳng.
Một số trụ cầu, nhánh cầu, đường dẫn cũng đã hiện rõ hình dáng và đang được trải nhựa.
Điều này cũng đồng nghĩa với ngày về đích của nút giao Mỹ Yên đến gần hơn.
Khi hoàn thành, nút giao sẽ kết nối cả ba trục giao thông lớn là cao tốc Tp hcm.
Trung Lương, Bến Lức Long Thành và Vành Đai 3 tp Hcm tạo nên những cánh cửa giao thông liên vùng.
Từ đó thúc đẩy sự phát triển giao thông, kinh tế và xã hội.
Đường đi giữa các tỉnh thành Long An, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương cũng trở nên gần và thuận lợi hơn.
Hiện tại các luồng tuyến, đường dẫn đã hiện rõ, một số nhánh được trải nhựa.
Theo báo cáo gần đây, các gói thầu xây lắp thuộc tuyến vành đai 3 đoạn qua tỉnh Long An.
Khởi công năm 2023, hiện đang xây dựng kết cấu phần dưới cầu, cống, nền đường tuyến cao tốc, khối lượng đạt hơn 21.
Kiên quyết xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân, nhất là người đứng đầu không làm đúng.
Và làm tốt nhiệm vụ được giao trong lĩnh vực giải ngân đầu tư công.
Đó là yêu cầu của người đứng đầu Thành phố Hồ Chí Minh trong hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ khóa 11 vừa diễn ra.
Năm 2024, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phải giải ngân.
Một số vốn còn lớn hơn năm ngoái với hơn 79.000 tỷ đồng.
Vì vậy, cả hệ thống chính trị của thành phố phải nỗ lực và quyết tâm hơn rất nhiều.
Sau hơn một năm ngưng trệ vì vướng di dời hạ tầng kỹ thuật nước,
Dự án nút giao hầm chui Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Hữu Thọ, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh đã thi công trở lại.
Trước đó, nhiều cuộc làm việc, giám sát của lãnh đạo thành phố với các sở ngành để tháo gỡ khó khăn cho dự án này.
Vì thế, ngay khi tái khởi động, công trình đã gấp rút thi công để đuổi kịp tiến độ.
Đơn vị thi công, chủ đầu tư, tư vấn sẽ cố gắng thi công 3 ca 4 kíp để đảm bảo cái tiến độ nhanh nhất.
Rút ngắn cái thời gian chiếm dụng mặt đường, giảm bớt cái tác động đến cái sự đi lại của bà con.
Theo thống kê, ba nguyên nhân chính ảnh hưởng đến tiến độ của các công trình trọng điểm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bao gồm công tác bồi thường, giải phóng mặt bằng, công tác điều chỉnh quy hoạch đô thị.
Và công tác lập hoàn tất các thủ tục đầu tư các dự án.
Cũng vì thế, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu phải có cách làm khác.
Để đẩy nhanh tiến độ các công trình trọng điểm của thành phố. Trong cái kế hoạch vốn 2024 thì hơn 30.
Cái vốn là bố trí cho cái công tác đền bù giải phóng mặt bằng để tạo cái mặt bằng cho các cái dự án xây dựng. Do đó đây cũng là một cái vấn đề mà thành phố cũng phải cần tập trung quan tâm. Rút ngắn ít nhất 30% thời gian giải quyết các thủ tục hành chính.
Đó là một trong những yêu cầu trong chương trình hành động thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công năm 2024.
Do Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố vừa ký quyết định đầu tháng 3 này.
Không những thế, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ kỷ luật các tập thể có tỷ lệ giải ngân thấp.
Thời gian giải quyết các thủ tục có liên quan tới đầu tư công phải giảm 30% so với cái quy định chung.
Và trách nhiệm của các bên có liên quan, ví dụ nhà thầu, các đơn vị tư vấn.
Thì chúng tôi sẽ theo sát và sẽ làm việc thường xuyên và cũng sẽ kịp thời xử lý.
Nếu như có những trường hợp mà làm ảnh hưởng đến tiến độ và chất lượng.
Đến ngày 31 tháng 3, tỷ lệ giải ngân đầu tư công quý 1 năm
2024 của thành phố Hồ Chí Minh đạt hơn 7,1% với hơn 5.600 tỷ đồng.
Hơn 3,5 lần so với cùng kỳ năm 2022.
Tuy nhiên, với mục tiêu đạt 95% tỷ lệ giải ngân của hơn 79.000 tỷ đồng năm 2024.
Nếu chia đều trong các quý, thành phố phải đạt được con số 10% trong quý 1.
Như vậy, nhiệm vụ trong quý 2 và quý 3 của thành phố sẽ phải nhiều hơn.
Trong đó, lãnh đạo thành phố yêu cầu tập trung đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư công.
Của các dự án trọng điểm có vốn lớn.
Đang khẩn trương phối hợp với các bộ ngành trung ương.
Tham mưu ban hành, cụ thể hóa các cơ chế, chính sách đặc thù đối với thành phố.
Theo Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chính thức được thông xe, giúp cho giao thông qua khu vực cửa ngõ sân bay Tân Sơn Nhất.
Theo ghi nhận.
Chính thức thông xe, các phương tiện đã được phép lưu thông qua cầu.
Cầu vượt tạm này có quy mô hai làn xe, dài 100 m, rộng 9 m, nằm phía công viên Hoàng Văn Thụ.
Vì cầu chỉ mới thông xe, nhiều phương tiện lưu thông còn bỡ ngỡ.
Chỉ một số ít phương tiện lưu thông trên cầu.
Được hoàn trả lại 5 làn xe, tạo điều kiện thuận lợi cho các phương tiện lưu thông.
Dự án Trần Quốc Hoàng có tổng mức đầu tư 4.848 tỷ đồng.
Đường rộng từ 25 đến 48 m cho 6 làn xe, vận tốc 50 km trên giờ.
Trong đó hầm đầu tuyến đạt khoảng 65%.
Theo ghi nhận cho thấy mới chỉ có 2% lực lượng lao động toàn cầu.
Sở hữu kỹ năng blockchain và 1% có kỹ năng về AI.
Điều này cho thấy sự thiếu hụt nguồn nhân lực trầm trọng trong ngành.
Qua đó thì cũng nói lên sự cần thiết việc tăng cường đầu tư vào giáo dục và đào tạo.
Để mở ra cơ hội cho nhiều người hơn, đặc biệt là người trẻ.
Theo báo cáo mới nhất, trong số 33.000 người tại 33 quốc gia được khảo sát.
Sự tham gia sử dụng AI của các Gen Z lên tới 75%.
Điều này cho thấy nhiều bạn trẻ, trong đó có các sinh viên.
Đã chủ động sử dụng AI trong học tập, trong công việc để tăng hiệu suất lao động.
Trong vòng 5 năm qua, nhu cầu tuyển dụng của các vị trí liên quan đến AI đã tăng 74% trong một năm.
Sinh viên tốt nghiệp ngành khoa học máy tính, toán học, thống kê hay kỹ thuật phần mềm.
Có lợi thế lớn trong việc tiếp cận những công việc như kỹ sư AI, nhà khoa học dữ liệu.
Chuyên viên phân tích dữ liệu, chuyên viên phát triển thuật toán.
Với mức lương cao hơn 30% so với những ngành nghề khác.
Các chuyên gia cũng cho biết, kỹ sư AI là vị trí được trả lương cao nhất.
Trong các ngành IT có thể lên tới 500 triệu đồng trên một năm.
Nếu được tuyển dụng làm việc ở nước ngoài, mức lương có thể lên tới 200.000 đô la Mỹ trên một năm.
Cao gấp 2 đến 3 lần kỹ sư phần mềm.
Do đó, mặc dù chưa bắt buộc, song mỗi sinh viên cần phải tự trang bị.
Tích cực học tập, ứng dụng về AI, xem việc sử dụng AI như là một kỹ năng.
Như kỹ năng tiếng Anh, tin học văn phòng.
Hiện nhiều trường đã bắt đầu đưa môn học về AI vào giảng dạy.
Và trên mạng cũng có nhiều khóa học miễn phí.
Như sáng tạo, giao tiếp, kỹ năng mềm, trí tuệ cảm xúc và phát huy những điều ý nghĩa trong cuộc sống.
Diễn biến vừa qua của VN Index đã kết thúc xu hướng tăng ngắn hạn.
Bắt đầu từ tháng 11 năm 2023, bước sang tháng 5 với hiệu ứng hay được nhắc đến là.
Trong tháng 5 và đi chơi. Dự báo xu hướng của VN Index sẽ diễn biến như thế nào trong tháng 5?
Cũng chính là điều mà các nhà đầu tư đang quan tâm.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Các chuyên gia phân tích nhận định sang tháng 5, thông thường hiệu ứng Sell in May.
Là do thị trường bước vào giai đoạn khá trống thông tin, do hầu hết các doanh nghiệp đã công bố kết quả.
Kinh doanh quý I và kế hoạch cả năm trong đại hội cổ đông đều đã phản ánh vào giá từ trước đó.
Hơn nữa, diễn biến thị trường chứng khoán trong nước còn chịu tác động bởi việc chia cổ tức của doanh nghiệp.
Sẽ diễn ra ào ạt trong quý 2 khiến tâm lý giao dịch của nhà đầu tư không quá tích cực.
Tuy nhiên, theo một thống kê cho thấy trong 23 năm qua, có đến 14 năm VN Index trong tháng 5 tăng điểm.
Và 9 năm ghi nhận giảm điểm trong tháng 5.
Cái hiệu ứng về tháng 5 này nó cũng chưa chắc là chính xác.
Thì thống kê trong 23 năm qua của thị trường chứng khoán Việt Nam thì tháng 5 là cái tháng mà có tỷ suất sinh lời.
Dao động đâu đó khoảng.
8% trong tháng 5. Thì so với những cái tháng khác thì tháng 5 là cái tháng mà có tỷ suất sinh lời tốt thứ tư trong 12 tháng.
Nó chứng minh ngược lại cái hiệu ứng sell in May và go away.
Thì con số này nó cũng thể hiện cái một một điều đó là không có một cái xác suất gọi là chắc chắn về cái tháng 5 là cái tháng mà sẽ xấu của thị trường.
Do đó thì nếu mà nhà đầu tư cứ căn cứ vào tháng 5 và bán đi những cổ phiếu của mình thì đó không phải là chiến lược hay.
Dưới góc nhìn tích cực, ông Nguyễn Thế Minh, giám đốc phân tích chứng khoán.
Yuanta Việt Nam cho rằng, số dư tiền gửi tại các công ty chứng khoán tăng cao do nhiều nhà đầu tư đã bán bớt cổ phiếu trước kỳ nghỉ lễ.
Tháng 5 có thể là giai đoạn thuận lợi cho việc mua vào cổ phiếu hơn là việc bán ra.
Ngay khi mà thị trường có nhiều thông tin trái chiều, thị trường điều chỉnh với mức chiết khấu cao như giai đoạn vừa qua.
Thì cơ hội mua vào cổ phiếu cũng hiện hữu hơn.
Cái lượng số dư tài khoản của các nhà đầu tư hiện nay nó đang khá là cao và đặc biệt nhất là trong cái báo cáo quý 1 vừa qua.
Của các công ty chứng khoán đâu đó là xấp xỉ hơn 100.000 tỷ lượng tiền gửi tại các công ty chứng khoán.
Thì như vậy thì rõ ràng cái lượng tiền mặt đang chờ ngoài thị trường nó khá là lớn.
Và đặc biệt nhất là trong cái bối cảnh là cái lượng margin của các công ty chứng khoán dư địa nó vẫn còn khá là nhiều.
Khi quy mô tổng vốn chủ hiện nay của các công ty chứng khoán nó đã lớn hơn rất là nhiều so với cái bối cảnh thị trường năm 2022.
Thì như vậy thì quan điểm của tôi là cái lượng tiền hiện nay trên bên ngoài thị trường nó khá là lớn. Và.
Và do đó chính vì thế mà nhà đầu tư sẽ có thể nhanh chóng quay trở lại thị trường.
Khi mà tất cả các kênh đầu tư khác nó không còn đủ cái độ hấp dẫn so với kênh cổ phiếu.
Dù theo kịch bản nào, việc tham gia mới vào thị trường trong những ngày đầu tháng 5.
Nên ở mức độ thăm dò vừa phải và mạnh tay hơn khi thế cục đã rõ khi dần về cuối tháng.
Theo đó, nhà đầu tư giữ tỷ trọng cổ phiếu ở mức thấp, theo dõi thêm diễn biến giá tại vùng 1.200 đến 1.230 điểm.
Để đánh giá khả năng tạo đáy của thị trường.
Trong bối cảnh diễn biến điều chỉnh chưa được xác nhận kết thúc, thị trường sẽ phân hóa mạnh.
Chuyên gia khuyến nghị việc cơ cấu danh mục cũng như chọn cổ phiếu sẽ quan trọng hơn dự báo chỉ số.
Thì trong một cái giai đoạn đi ngang như vậy thì thường thường là những cổ phiếu tốt sẽ tăng.
Và những cổ phiếu mà có những cái yếu tố về cơ bản không tốt hoặc là mang tính chất đầu cơ quá cao.
Thì thường thường cũng có những cái xu hướng nó sẽ đi ngang hoặc là nó giảm.
Do đó cái tính phân hóa nó sẽ diễn ra rất là lớn trong cái giai đoạn tháng 5 này.
Thì cái cách tốt nhất là nhà đầu tư nên tập trung vào danh mục của mình.
Và xem xét cơ cấu những cái danh mục mà mình đang bị lỗ hoặc là đang bị giảm.
Thì tập trung vào những doanh nghiệp tốt và có cơ bản tốt, có quản trị tốt và định giá hợp lý.
Thì sẽ an toàn hơn cho cái hoạt động đầu tư của mình.
Nhà đầu tư trung dài hạn có thể tiếp tục chiến lược giải ngân dần trong các nhịp giảm điểm.
Mục tiêu là các mã cổ phiếu đầu ngành, dự báo có triển vọng tích cực trong năm nay.
Và định giá thấp hơn trung bình của nhiều năm.
Dự báo các ngành có kết quả kinh doanh năm 2024 tăng trưởng cao hơn thị trường chung bao gồm.
Chứng khoán, ngân hàng, bán lẻ, bất động sản khu công nghiệp, cao su, vật liệu xây dựng.
Hàng xuất khẩu, thủy sản, đá xây dựng, công nghệ, viễn thông.
nhà đầu tư chung dài hạn có thể tiếp tục chiến lược giải ngân dần trong các nhịp giảm điểm